Do ảnh hưởng của cơn bão số 13, tại đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Ở đảo Cồn Cỏ thì có gió mạnh cấp 10, giật tới cấp 13.
Trên đất liền ven biển Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng thì có gió mạnh tới cấp 7, cấp 8 và giật tới cấp 9, cấp 10.
Ở các tỉnh Trung Trung Bộ đã có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Hồi 10 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13, 17,3 độ Vĩ Bắc, 107,0 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật tới cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Và dự báo là trong vòng 6 giờ tới thì bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 15 tháng 11 thì vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,8 độ.
Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông trên đất liền Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật tới cấp 8.